Số ca mắc sốt xuất huyết đã gia tăng khá nhanh trong những ngày qua.
Cả nước đang bước vào mùa mưa, thời tiết thuận lợi để các tác nhân gây bệnh phát triển.
Bộ Y tế khuyến cáo người dân cần phối hợp với chính quyền địa phương.
Chủ động thực hiện các biện pháp phòng tránh bệnh để bệnh sốt xuất huyết không bùng phát trên diện rộng.
Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh, Khánh Hòa và Phú Yên là những địa phương có số ca mắc sốt xuất huyết tăng cao nhất trong tuần qua.
Trong đó, Khánh Hòa gần 2.000 ca mắc, Phú Yên 1.500 ca mắc, Thành phố Hồ Chí Minh phát hiện hàng chục ổ dịch mới, Hà Nội hơn 250 ca mắc.
Mùa mưa đã bắt đầu ở khắp các địa phương, đây là điều kiện cho các tác nhân gây bệnh phát triển.
Thêm vào đó, một số nơi do khô hạn kéo dài nên người dân có thói quen tích trữ nước để dùng dần.
Việc làm này đã vô tình khiến lăng quăng, bọ gậy sinh sôi phát triển.
Khuyến cáo bà con nên có biện pháp tích trữ nước hợp lý, thường xuyên vệ sinh môi trường.
Tiến hành phun xịt mũi, không để dịch sốt xuất huyết bùng phát.